Từ ngày 31 tháng 1, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin nghi vấn về hai công dân Trung Quốc.
Tại cụm công nghiệp Đồng Lạng, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ có biểu hiện ho.
Đã khiến cho một số người dân địa phương đề nghị chính quyền có biện pháp cách ly đối với hai công dân này.
Ngay sau khi có thông tin, cơ quan chức năng đã tiến hành xác minh và khẳng định thông tin trên không chính xác.
Các bác sĩ đã tiến hành kiểm tra sức khỏe của các công dân Trung Quốc tại cụm công nghiệp Đồng Lạng.
Và kết quả kiểm tra cho thấy sức khỏe của những người này hoàn toàn khỏe mạnh.
Không có dấu hiệu sốt ho, sổ mũi, hắt hơi, viêm long đường hô hấp.
Việc đưa thông tin không chính xác trên mạng xã hội về tình hình dịch bệnh rất cần các ngành chức năng vào cuộc.
Để ngăn chặn những thông tin xấu khiến người dân hoang mang và gây phiền toái cho những công dân nước ngoài đang làm việc tại địa phương.